Nằm trong chuỗi sự kiện được tổ chức thường niên mỗi dịp thu về, Hội sách Trăng Tròn cùng Trăng đọc sách năm nay tiếp tục mang đến cho các bạn đọc thủ đô một không gian văn hóa dân gian bổ ích với nhiều hoạt động vui chơi và sáng tạo.
Ngoài việc giới thiệu những bộ sách hay, ban tổ chức còn có những hoạt động văn hóa như làm đèn lồng, mặt nạ ông địa và những trò chơi dân gian, đêm hội làm đèn ông sao, rước trăng về phố.
Được tổ chức là cơ hội để các bạn nhỏ cùng gia đình tìm hiểu về những chiếc đèn lồng, một sản phẩm mang tính biểu tượng của ngày Tết thiếu nhi và trải nghiệm hoạt động tự tay làm nên chiếc đèn của riêng mình.
Bên cạnh đó còn có các hoạt động bán và trưng bày sách với các ưu đãi hấp dẫn như những món quà tri thức đặc biệt dành tặng các em nhỏ dịp Trung thu 2000.